Thực hiện quyết định khởi tố tại tòa của phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 9.000 tỷ.
Tại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB.
Tối ngày 10 tháng 1, cơ quan điều tra đã tống đạt các quyết định bắt tạm giam.
Ông Hoàng Văn Toàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín.
Tiền thân của Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Và ông Trần Sơn Nam, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đại Tín.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 9.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng.
Hội đồng xét xử đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi cố ý làm trái các quy định của nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng đối với Hội đồng tín dụng Ngân hàng Đại Tín.
Gồm ông Hoàng Văn Toàn và các thành viên tham gia duyệt cấp tín dụng cho công ty Đại Hoàng Phương.
Và công ty Thịnh Quốc với tổng số tiền 650 tỷ đồng.
Hai khoản vay trên đã gây thiệt hại 470 tỷ đồng cho ngân hàng Đại Tín.
Ngoài ông Hoàng Văn Toàn và ông Trần Sơn Nam.
Bảy thành viên của Hội đồng tín dụng Ngân hàng Đại Tín cũng bị bắt tạm giam.
Tất cả đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và tham nhũng C46.
Di lý ra Hà Nội để phục vụ điều tra.